Rạng sáng nay, một vụ cháy đã xảy ra tại một công ty may mặc thuộc khu công nghiệp Khai Quang, tỉnh Vĩnh Phúc.
Ngọn lửa bùng phát tại nhà xưởng, sau đó lan rộng ra khu chứa hàng, nơi chứa vải và quần áo thành phẩm của công ty.
Gần 20 xe chữa cháy cùng chiến sĩ phòng cháy chữa cháy của tỉnh Vĩnh Phúc và huyện Mê Linh, Hà Nội đã có mặt tại hiện trường để khống chế đám cháy.
Rất may thời điểm xảy ra vụ cháy chưa tới giờ làm việc của công nhân tại công ty nên không có thiệt mạng về người.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Vina Korea là doanh nghiệp liên doanh giữa Hàn Quốc và Việt Nam.
Được cấp giấy phép đầu tư vào tháng 12 năm 2001 với ngành nghề kinh doanh sản xuất và gia công hàng may mặc dệt kim chất lượng cao.
Đóng tại khu công nghiệp Khai Quang, thành phố Vĩnh Yên, Vĩnh Phúc.
Nguyên nhân vụ hỏa hoạn đang được lực lượng chức năng điều tra làm rõ.